Khi tuần tra tại khu vực biển Hòn Nét Trong, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phát hiện và tiến hành kiểm tra tàu hàng.
Mang số hiệu HD 2109 chở 700 tấn than có biểu hiện nghi vấn.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu HD 2109 có hai thuyền viên là hai vợ chồng do chị Đỗ Thị Lanh, 31 tuổi.
Trú tại phường Văn An, thị xã Chí Linh, Hải Dương làm thuyền trưởng, đang chở khoảng 700 tấn than cám.
Vợ chồng chị Lanh không xuất trình được các loại hồ sơ, thủ tục chứng minh tính hợp pháp của số than trên tàu.
Tàu không có giấy phép rời cảng, bố trí không đủ định biên, số thuyền viên làm việc trên tàu theo quy định.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tiến hành lập biên bản, ra quyết định tạm giữ phương tiện và hàng hóa.
Đưa tàu về khu vực Bến Gót, Hải Phòng để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.